các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khi từ trước đến nay chưa từng thấy sạt lở như vậy. Chị Phan Thị Hoàng, ngụ tại phường Hàm Tiến, vẫn còn lo sợ kể lại. Khi xảy ra sạt lở, gia đình chị hốt hoảng liền chạy thoát ra ngoài, đồng thời kêu gọi mọi người chạy ra để tránh thiệt hại về người.
Thế nhưng lũ cát tràn xuống khiến các lối đi ở nhà bị vùi lấp, chỉ biết đứng nhìn lũ cát tràn vào nhà.
Chị ở đây 25 năm nhưng chưa từng thấy sạt lở kinh hoàng như vậy.
Trước mắt, gia đình chị đã xúc cát từ trong nhà ra đường, dọn dẹp, xịt nước để trôi cát.
Chị mong muốn cấp trên khắc phục tình trạng này, chứ đến mùa mưa bão, gia đình chị rất lo sợ, không an tâm sinh sống.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hàm Tiến, sau khi xảy ra vụ sạt lở, các lực lượng của phường phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Và các sở ban ngành của tỉnh đã huy động phương tiện và lực lượng giải phóng lượng cát tràn xuống đường.
Hiện tình trạng cát tràn đã được cơ bản khắc phục.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hàm Tiến cho biết thêm, đề nghị nhân dân và các cơ sở kinh doanh phường Hàm Tiến.
Chủ động ứng phó, nâng cao cảnh giác, chuẩn bị mọi cơ sở vật chất, trang thiết bị, gia cố nhà cửa, di rời tài sản.
Di chuyển người già và trẻ em đến nơi an toàn, sẵn sàng ứng phó với tình trạng mưa lớn tiếp tục xảy ra gây sạt lở cát.
Ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của nhân dân.
Đặc biệt là khu vực hai bên đường Nguyễn Đình Chiểu, đoạn tiếp giáp với tuyến cổng số 2 và số 3, đường 706B đổ ra biển.
Đồng thời yêu cầu mặt trận, các đoàn thể phường khẩn trương thực hiện công tác nắm bắt địa bàn, tổ chức tuyên truyền trong nhân dân.
Nhằm nâng cao cảnh giác ứng phó với tình trạng mưa lớn kéo dài gây sạt lở cát, hỗ trợ, giúp đỡ các hộ gia đình bị ảnh hưởng do sạt lở cát gây ra.
Ông Nguyễn Tiến Dũng, chú khu phố 1, phường Mũi Né lo lắng chia sẻ. Mỗi lần tới mùa mưa bão, ông đều ăn không ngon ngủ không yên.
Hệ thống đường ống nước trên đồi cao có nguy cơ sạt lở bất cứ lúc nào.
Ông mong rằng cơ quan chính quyền khắc phục tình trạng sạt lở để người dân có được cuộc sống bình yên.
Trong thời gian tới, ông rất lo sợ về tình trạng sạt lở này sẽ thiệt hại về tính mạng của con người.
Liên quan đến vụ cát tràn ở khu vực đường Huỳnh Thúc Kháng, phường Mũi Né, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Mũi Né đề nghị các hộ kinh doanh.
Hộ dân sinh sống bên dưới tuyến đường chủ động phòng ngừa thiên tai khi có mưa lớn xảy ra kéo dài.
Người dân cần theo dõi diễn biến, chủ động phòng ngừa sự cố xảy ra, kịp thời di rời đến nơi an toàn.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân phường Mũi Né yêu cầu các chủ đầu tư thường xuyên kiểm tra phương án phòng chống thiên tai.
Phương án xử lý an toàn nhất là kiểm tra việc khơi thông cống rãnh thoát nước, hệ thống hạ tầng thoát nước có mặt trong dự án.
Ngăn ngừa, xử lý kịp thời, không để sự cố xảy ra gây ảnh hưởng về người và tài sản của người dân.
Cụ thể vào hồi 22 h 20 phút ngày 12 tháng 5, lực lượng chức năng tại xã Ba Trại nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc tại nhà ông Trần Văn Việt sinh năm 1984, có hộ khẩu thường trú tại thôn 5 xã Thuần Mỹ.
Nhưng hiện đang ở thôn 6 xã Ba Trại đã xảy ra vụ sạt lở đất khiến đổ tường bao làm cho ba cháu nhỏ đang chơi trong nhà bị đất đá vùi lấp.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an xã Ba Trại và công an huyện Ba Vì phối hợp với lực lượng chức năng.
Triển khai lực lượng xuống hiện trường thực hiện công tác cứu nạn.
Đến khoảng 22 h 45 phút, lực lượng chức năng đã đưa được hai cháu là LTT sinh năm 2021 và LKN sinh năm 2021.
Cùng chú tại thôn Cẩm An, xã Cẩm Lĩnh, Ba Vì ra khỏi hiện trường.
Đến khoảng 23 h 20 phút, lực lượng chức năng tiếp tục đưa được cháu TTAD, sinh năm 2015.
Con của ông Trần Văn Việt ra khỏi hiện trường.
Tuy nhiên các cháu đều đã tử vong.
Vào thời điểm xảy ra vụ việc, khu vực xã Ba Trải có mưa lớn.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện khu vui chơi trẻ em ở gần khu đất sườn đồi.
Nước mưa chảy mạnh vào ta luy dẫn đến sập đổ tường nhà, bên trong có các nạn nhân.
Khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Ba Vì đã có mặt tại hiện trường.
Chỉ huy công tác tìm kiếm cứu nạn, đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng thăm hỏi, hỗ trợ các gia đình nạn nhân.
Trước đó cũng tại xã Ba Trại, ngày 26 tháng 2, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện báo cáo.
Vào khoảng 11 giờ 10 phút cùng ngày, Ủy ban nhân dân xã Ba Trại nhận được tin báo.
Tại nhà ông Nguyễn Văn Thái ở thôn 5 xảy ra vụ sập giếng làm hai người tử vong.
Thời điểm này có ông Nguyễn Xuân Tê sinh năm 1979 và anh Nguyễn Duy Tê sinh năm 1986.
Đang thi công dưới giếng nhà ông Thái, đột nhiên giếng bị sập.
Đến 11 giờ 40 phút cùng ngày, đội cứu nạn đã tìm thấy ông Nguyễn Xuân Tê và đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên ông này đã tử vong.
Khoảng 15 giờ cùng ngày, lượng chức năng tìm thấy anh Nguyễn Duy Tê trong tình trạng đã tử vong.
Anh Hoàng Đình Thủy, 33 tuổi, quê quán tại tỉnh Nghệ An.
Một trong những công nhân may mắn thoát chết trong trận sạt lở núi, với khuôn mặt chưa hết bàng hoàng.
Run rẩy khi kể về giây phút đối mặt với cửa tử.
Anh Thủy nhớ lại, chiều cùng ngày thời tiết mưa lớn kèm rông lốc nên anh cùng đội công nhân khoảng 18 người.
Đang thi công ngoài đường dây 500 kV mạch 3 phải vào lán trại gần công trình để trú mưa.
Anh Thủy kể, vì mưa lớn không thể thi công nên nhóm công nhân đã vào lán để nghỉ ngơi.
Khoảng 15 phút sau, nghe thấy tiếng động lớn, một công nhân hét lên có sạt lở nên cả đội ra khỏi lán và chạy tán loạn.
Cũng theo anh Thủy, lúc này mọi người đều hoảng hốt.
Nên mỗi người chạy một hướng.
Sau khi chạy, anh tìm được một thân cây nên nhanh chóng trèo lên.
Tuy nhiên vẫn bị đất đá đổ xuống người khiến anh bị thương nặng.
Ngay sau đó anh được các đơn vị chức năng tiến hành sơ cứu, di chuyển ra khỏi hiện trường.
Và đưa về bệnh viện đa khoa thị xã Kỳ Anh để cấp cứu.
Vụ sạt lở khiến anh Thủy bị đa chấn thương.
Cũng như anh Thủy, anh Nguyễn Đình Thành Văn, 27 tuổi, quê quán tại tỉnh Gia Lai.
Được cấp cứu với tình trạng bị và đa chấn thương ở vùng tay chân.
Anh Văn nhớ lại.
Khi nghe tiếng hô hoán, mọi người nhanh chóng lao ra khỏi lán và cố gắng hết sức mà chạy.
Lúc đó công nhân chạy tới đâu thấy đất đổ xuống cứ đuổi theo sát chân mình.
Đất đá cuộn theo dòng nước ở trên đỉnh đồi đổ xuống nhanh lắm.
Chỉ vài giây đã đổ ầm ầm xuống.
Đất đá ùn ùn kéo xuống đổ ập vào lán trại, mỗi người một hướng tìm chỗ thoát.
Bản thân tôi cứ thế co chân chạy cho đến khi mệt lả. Anh Văn.
Cho biết khi đất đá đổ xuống mọi người chỉ cố gắng để chạy, bản thân anh cũng bị đất vùi nhưng bò ra được.
Trong nhóm công nhân thi công có 3 người không may mắn bị đất vùi chôn và tử vong.
Anh Nguyễn Đình Thảo, 32 tuổi, quê quán tại tỉnh Nghệ An, cũng là người may mắn thoát chết.
Anh cho biết lán trại của nhóm công nhân được dựng tại một khu vực cao bên cạnh một con lạch.
Anh Thảo nói, những ngày trước khi trời mưa, nước theo con lạch đó và chảy xuống dưới.
Tuy nhiên, cơn mưa chiều nay quá lớn, kèm theo rông nên khả năng nước thoát không kịp.
Nên đã kéo theo đất đá đổ xuống lán.
Trước đó, như đã đưa tin vào khoảng 15 giờ chiều cùng ngày, trên địa bàn thị xã Kỳ Anh có trận mưa lớn kèm theo rông lốc.
Thời điểm này, trên đỉnh Trường Sơn, tổ dân phố Liên Phú, phường Kỳ Liên.
Có khoảng 20 công nhân nhà thầu phụ thi công công trình đường dây 500 kV mạch 3.
Đang làm lán trại ở gần khu vực công trình để làm chỗ nghỉ ngơi cho công nhân.
Mưa lớn kèm rông lốc đã gây sạt lở đất, vùi lấp lán trại khiến nhiều người bị thương vong.
Trong đó có 3 người bị vùi lấp, tử vong, 4 người bị thương phải đi cấp cứu, 11 người bị xây sát nhẹ.
Danh tính của ba công nhân không may tử vong được xác định gồm Nguyễn Ngọc Hát sinh năm 2007.
Trú tại xóm 9 Quỳnh Lâm, Quỳnh Lưu, Nghệ An, Đinh Hơ L, trú tại Công Chiêng, Măng Giang, Gia Lai và Đinh S, em trai của L.
Nhận được thông tin, lãnh đạo thị xã Kỳ Anh đã huy động lực lượng nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Các nạn nhân đã được đưa ra khỏi hiện trường, 4 người bị thương được đưa đến Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh cấp cứu, còn 11 người còn lại cũng được sơ cứu kịp thời.
Lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh xác nhận hiện sức khỏe của 4 người bị thương từ vụ sạt lở cơ bản đã ổn định.
Bệnh viện đang tích cực điều trị, theo dõi thêm cho các bệnh nhân.
Sau khi vụ việc thương tâm xảy ra ngay trong chiều 6 tháng 5, Ban Quản lý Dự án các công trình điện miền Trung.
Cùng công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây lắp điện 4 đã tới thăm hỏi, hỗ trợ các gia đình có công nhân không may bị nạn.
Trong vụ mưa lớn làm sạt lở đất thuộc phường Kỳ Liên, thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Thưa quý vị, mưa lớn kéo dài đã gây ra hàng loạt vụ sạt lở đất ở nhiều tỉnh thành trên cả nước như Hòa Bình, Đắk Nông, Lâm Đồng.
Gây thiệt hại về người và tài sản. Trong lịch sử, sạt lở đất cũng đã từng gây ra những hậu quả nghiêm trọng về người và tài sản.
Năm 2020, miền Trung Việt Nam đã hứng chịu một loạt sự cố nghiêm trọng liên quan đến sạt lở đất.
Điển hình là thảm họa kép tại Rào Trăng, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo báo cáo, đêm ngày 10 rạng sáng 11 tháng 10 năm 2020, tại khu nhà điều hành Thủy điện Rào Trăng Ba đã xảy ra vụ sạt lở đất nghiêm trọng.
Khiến 17 công nhân thủy điện bị vùi lấp. Sự việc nhanh chóng được báo cho chính quyền tỉnh, huyện và lực lượng bộ đội của quân khu 4.
Ngay khi nhận được thông tin, đoàn cán bộ của quân khu 4 phối hợp với chính quyền địa phương lên phương án tiếp cận hiện trường tham gia công tác cứu hộ.
Thời điểm xảy ra vụ việc do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 6 khiến địa bàn tỉnh mưa lớn.
Tuyến đường độc đạo tỉnh lộ 71 dẫn từ xã Phong Xuân vào hiện trường bị sạt lở, chia cắt nghiêm trọng.
Một sở chỉ huy tiền phương được lập vội tại trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Phong Xuân, lãnh đạo quân khu 4 và chính quyền tỉnh trực chiến 24 trên 24 giờ.
Bàn phương án cứu hộ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng nhanh chóng có mặt tại hiện trường, chỉ đạo các đơn vị tổ chức tìm kiếm đoàn cán bộ và 17 công nhân gặp nạn.
Với quyết tâm, nhiệm vụ của người lính là khi dân cần, mình phải đi cứu, Thiếu tướng Nguyễn Văn Man, Phó Tư lệnh Quân khu 4 đã dẫn theo đoàn cán bộ 20 người, xuyên đêm băng đèo lội suối tìm đến hiện trường.
Đau xót tới rạng sáng ngày 13 tháng 10, khi đoàn cứu hộ đang dừng nghỉ tại trạm Kiểm lâm 67, cách thủy điện Rào Trăng khoảng 10 km, thì bất ngờ gặp lũ ống, đất đá sạt lở khiến 13 người trong đoàn cứu hộ bị vùi lấp và hy sinh.
Đến chiều 15 tháng 10, 13 cán bộ chiến sĩ khi tham gia cứu hộ Rào Trăng Ba mới được tìm thấy. Lực lượng chức năng tiếp tục thông đường 71 để đến hiện trường để tiếp tục tìm kiếm 17 công nhân gặp nạn tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Nỗi đau thương, mất mát từ vụ sạt lở thủy điện Rào Trăng Ba chưa kịp lắng xuống thì chỉ ít ngày sau, rạng sáng ngày 18 tháng 10, cả nước lại tiếp tục đón nhận hung tin về thảm nạn sạt lở đất tại đoàn kinh tế quốc phòng 337 xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa, Quảng Trị.
Thời điểm trên, các cán bộ chiến sĩ của đoàn 337 đang ngủ trong 4 dãy nhà tập thể của đơn vị thì ngọn núi phía sau bị lở, hàng ngàn khối đất đá đổ trùm lấy 4 căn nhà, một số người kịp chạy thoát nạn, 22 người bị vùi lấp.